Mưa lớn kéo dài đã khiến hệ thống thoát nước ở nhiều tỉnh thành miền Bắc quá tải.
Trên nhiều tuyến đường, hàng loạt xe ô tô ngập chìm trong nước.
Tại thành phố Bắc Ninh, lượng mưa lớn, nước lên nhanh khiến nhiều xe bị chết máy giữa đường.
Mưa cũng khiến nhiều nơi ở Vĩnh Phúc ngập sâu.
Lực lượng công an đã tham gia hỗ trợ người dân di rời tài sản cũng như đẩy xe qua điểm ngập.
Đại lộ Thăng Long Hà Nội dù đã bớt ngập úng hơn hôm qua.
Nhưng người dân vẫn còn gặp khó khăn trong di chuyển.
Trong khi các con phố hướng về cầu Vĩnh Tuy ùn tắc nghiêm trọng.
Do nhiều người tràn cả sang làn đường ngược chiều khiến giao thông thêm hỗn loạn.